Mời quý vị và các bạn cùng đến với một số tin tức về an ninh trật tự. Vào ngày 14 tháng 10, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng Trần Hoài Sơn, sinh năm 1987 để điều tra về hành vi giết người. Nạn nhân chính là vợ của đối tượng. Đêm ngày 12
Sau khi uống rượu về, Sơn và vợ là chị Đoàn Thị Xuân Thủy đã nảy sinh mâu thuẫn.
Sơn đã lấy dao đâm vợ hai nhát rồi ra công an đầu thú.
Chị Thủy được những người ở cùng trọ đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Là Phạm Ngọc Thanh và Trần Thị Kim Dung về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dung và Thanh đã tự nhận mình có nhiều mối quan hệ để có thể xin việc làm.
Xin đi học hoặc vay đáo hạn ngân hàng.
Hai đối tượng đã nhận 210 triệu đồng để chạy việc cho một người và ngành công an.
Và nhận 200 triệu đồng cho một người khác để làm thủ tục thẩm định và đáo hạn ngân hàng.
Khi có tiền, hai đối tượng đã mang đi tiêu xài và trả nợ hết.
Do không có kết quả, các nạn nhân đã làm đơn tố cáo Dục và Thanh.
Bốn đối tượng là Nguyễn Văn Quốc, Dương Văn Giang, Nguyễn Thành Danh và Huỳnh Văn Nhàn.
cùng chú sơn và thị kim dung
Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa bị công an huyện Châu Thành khởi tố.
Và bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Tối ngày 12 tháng 8, bốn đối tượng đã thực hiện đột nhập và trộm cắp tài sản.
Tại một căn nhà vắng chủ tại ấp Hòa Thành, xã Hòa Bình Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Hành vi của các đối tượng đã bị người dân phát hiện truy hô và bắt giữ được Nhàn và Quốc.
Hai đối tượng còn lại cũng bị bắt giữ ngay sau đó.
Lực lượng công an đã thu giữ tăng vật gồm máy cắt sắt cầm tay, bình ắc quy cùng nhiều tăng vật khác.
Vào ngày 14 tháng 10, Công an tỉnh Quảng Nam cho biết vừa qua đã phát hiện và tịch thu 4,5 mét khối gỗ trái phép.
Vào dạng sáng ngày 10 tháng 10, trong quá trình tuần tra, lực lượng công an đã phát hiện một cano.
Đang neo kéo một bè gỗ trên sông Yên thuộc khu vực Bến Hống, xã Đại Hiệp, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Khi phát hiện tổ công tác đang áp sát bằng cano, đối tượng đã.
Bẻ gỗ chìm xuống sông tẩu tán tăng vật rồi bỏ trốn.
Cơ quan chức năng đã tiến hành trục vớt được 27 phách gỗ với khối lượng hơn 4,5 mét khối gỗ các loại.
Từ nhóm 3 đến nhóm 6.
Vụ việc đang được phối hợp cùng cơ quan kiểm lâm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ tin tố giác của quần chúng nhân dân, vào ngày 14 tháng 10, Công an tỉnh Bình Thuận đã phát hiện.
Một kho thuốc tân dược không rõ nguồn gốc.
Kiểm tra tại số nhà 204 trên 32 đường Nguyễn Hội, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Do ông Phạm Tiến Phong làm chủ hộ, lực lượng công an đã phát hiện một số lượng lớn thuốc tân dược.
Thuốc tây và nhiều loại thực phẩm chức năng.
Thời điểm kiểm tra, ông Phong không xuất trình được giấy phép kinh doanh của cơ sở.
Cũng như các loại giấy tờ có liên quan đến hoạt động kinh doanh các loại thuốc này.
Tổ kiểm tra đã tiến hành niêm phong, tạm giữ tất cả các sản phẩm thuốc tân dược trên.
Và mời ông Phạm Tiến Phong về công an thành phố Phan Thiết để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Tây Ninh vào ngày hôm qua, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã khen thưởng đột xuất.
Cho tập thể Công an huyện Gò Dầu và Phòng Cảnh sát Bảo vệ và Cơ động Công an tỉnh Tây Ninh.
Vì đã có thành tích xuất sắc bắt nhóm đối tượng vận chuyển thuốc lá nhập lậu.
Vào ngày 9 tháng 10, hai đơn vị đã phối hợp triển khai lực lượng tại ấp Bình Phước.
Xã Bình Thạnh, huyện Trảng Bàng, bắt quả tang các đối tượng Nguyễn Minh Khương.
Nguyễn Văn Hoàng, Lê Thanh Tùng và Lê Văn Băng sử dụng xe mô tô xuồng máy.
Vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu từ Campuchia vào Việt Nam.
Tăng vật thu giữ gồm gần 10 gói thuốc lá các loại.
Một chiếc ghe máy và nhiều xe mô tô dùng để vận chuyển thuốc lá lậu.
Với thành tích này, Ủy ban nhân dân huyện và Công an tỉnh Tây Ninh đã thưởng cho tập thể Công an huyện Gò Dầu.
Và phòng cảnh sát bảo vệ và cơ động công an tỉnh Tây Ninh mỗi đơn vị 5 triệu đồng.
Đến đây bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 20 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những chương trình của INTV.